Đồng bằng sông Hồng hiện là khu vực có mật độ dân số lớn nhất cả nước. Đây cũng là nơi tập.
Trung những bệnh viện, cơ sở y tế hàng đầu trên cả nước. Ở tất cả các phân ngành, phân khoa trong.
Hệ thống y tế công lập. Nhưng những năm qua, hệ thống y tế đồng bằng sông Hồng đang tồn tại sự.
Phát triển không cân đối, các bệnh viện tuyến dưới không đáp ứng được yêu cầu kỳ vọng của người.
Dân, trong khi các bệnh viện tuyến cuối lại liên tục quá tải. Trước thực trạng đó, nghị quyết số 30.
Của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Hồng.
Đặt ra mục tiêu nâng cao năng lực chất lượng hệ thống y tế tương đương với chất lượng hệ thống y.
Tế của các quốc gia phát triển trong khu vực. Đây là một nhiệm vụ lớn và không hề dễ dàng khi hệ.
Hệ thống y tế đồng bằng sông Hồng đã bộc lộ sự mất cân xứng và nhiều hạn chế khó khắc phục trong hàng.
Chục năm qua.
Bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện tuyến cuối trong hệ thống khám chữa bệnh công lập ở Việt Nam. Từ.
Tờ mờ sáng, hàng nghìn người dân đã lục đục kéo tới để chờ khám bệnh. Rất nhiều người trong số.
Họ tới từ các tỉnh xa và vừa phải trải qua một đêm vạ vật, và thời gian chờ đợi vẫn sẽ còn kéo dài.
Cũng phải chờ rất là lâu. Tôi vừa mới lấy số xong và cũng chưa khám được ạ. Ra khỏi nhà là 4 giờ sáng lên đây tới bệnh viện Bạch Mai là 6 giờ để khám chữa bệnh, đi sớm để cho nó khỏi tắc đường mới kịp.
Đó là tình trạng phổ biến không chỉ ở bệnh viện Bạch Mai.
Mà ở hầu hết các bệnh viện tuyến cuối trên địa bàn thủ đô.
Nhà rất là xa, đi hàng mấy trăm cây số đến đây thì cũng chờ đợi mệt mỏi lắm.
Chỗ ngồi vạ vật xuống đây thì lại bị nhắc nhở.
Nó đứng thì lại không có sức khỏe để đứng.
Những bệnh nhân từ địa phương khác tới Hà Nội.
Lạ nước, lạ cái.
Cộng thêm sự mệt mỏi dẫn đến lơ là, mất cảnh giác.
Là mục tiêu của tội phạm, cò mồi.
Sống bằng những hoạt động bất chính bên ngoài bệnh viện.
Đây là hình ảnh được ghi lại trước cổng một bệnh viện lớn trên địa bàn thủ đô.
Gạ gẫm, lôi kéo, bán sổ khám, xếp hàng thuê.
Chèn ép, dọa nạt và cả trộm cắp.
Cũng có nhiều đối tượng là gạ gẫm là đi khám ra ngoài người ta hướng dẫn.
Trong khi phía ngoài chen chúc, bát nháo.
Thì phía trong phòng khám bệnh.
Các bác sĩ, y tá.
Luôn phải làm việc trong tình trạng quá tải, hết công suất.
Thường xuyên là có tình trạng quá tải.
Khi mà quá tải như thế thì chúng tôi phải đi làm sớm.
Tâm lý thì cũng có rất là căng thẳng.
Và nhiều khi là cũng khi mà đông bệnh nhân như thế thì cũng có thể là cái thời gian mà dành cho bệnh nhân cũng không được nhiều.
Sẽ có những cái là không thể đảm bảo được hoàn toàn cái sự hài lòng cho bệnh nhân.
Còn đây là không gian làm việc ở Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Bác sĩ luôn phải đứng làm việc.
Thời gian làm việc từ 12 đến 16 tiếng mỗi ngày.
Và rất ít có ngày nghỉ.
Vì lượng bệnh nhân quá đông.
Áp lực về thời gian.
Áp lực về nhân lực.
Nhưng việc chữa bệnh là không thể dừng lại được.
Thông thường là nếu như mà buổi ngày thì chúng tôi sẽ phân công các bác sĩ vào từng khu vực.
Và hai nữa đó là.
Với bệnh nhân vào cấp cứu thì bao giờ chúng tôi cũng phải phân loại ban đầu.
Từng mức độ nặng.
Tùy vào mức độ nặng của bệnh nhân để chúng tôi có thời gian xử lý.
Bởi vì có nhiều khi.
Rất nhiều bệnh nhân vào cùng một lúc.
chúng tôi cũng không thể nào mà đảm bảo hết được

áp lực từ cái số lượng người bệnh đông
Cho mình một cái áp lực về mặt thời gian.
Cái thứ hai nữa, áp lực về cái mặt cái chất lượng công việc.
Cái thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Vấn đề thứ hai là.
Vấn đề nó là vấn đề thu nhập.
Cái thu nhập nó cũng không đi đôi với cái áp lực mà người ta đặt ra.
Trước tình hình quá tải ở các bệnh viện tuyến cuối ở đồng bằng sông Hồng.
Ngành y tế đã đưa ra nhiều giải pháp.
Cải cách thủ tục hành chính.
Tối ưu hóa quy trình khám chữa bệnh.
Và quan trọng nhất là đầu tư tới hàng nghìn tỷ đồng để.
Cơ sở 2 của một số bệnh viện như Bạch Mai, Việt Đức ở tỉnh Hà Nam.
Hay cơ sở 2 của Bệnh viện Nhiệt đới ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Và đây là cơ sở 2 của Bệnh viện Bạch Mai.
Tổng diện tích sàn xây dựng lên tới 123.000 m hai.
Quy mô 1.000 giường bệnh, đáp ứng 5.000 lượt khám mỗi ngày.
Nhưng tới nay vẫn cửa đóng then cài.
Với vài tấm biển tạm dừng hoạt động vô thời hạn.
Có từ gần 10 năm trước.
Nếu như ở đây chúng tôi có thể.
Là chỉ 20.000 hoặc 15.000 xe ôm.
Thế nhưng mà ở đây thì nó không hoạt động.
Thì chúng tôi bắt buộc là những con bệnh.
Là những người ốm thì phải lên tuyến trên.
Tuyến trên thì nó nhiều cái phức tạp lắm.
Cái thứ nhất là phải vì có tuổi rồi.
Phải người nhà đưa đi.
Cái thứ hai lên trên đấy vì cái mức độ quá tải quá lớn.
Có khi trong ngày không thể làm được.
Dự án cơ sở 2 của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Việt Đức.
Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Với tổng mức đầu tư 4.500 tỷ đồng.
Mỗi bệnh viện.
Đồng khởi công vào cuối năm 2000.
Hai dự án được kỳ vọng sẽ giúp người dân.
Vùng Nam Đồng bằng sông Hồng.
Tiếp cận với dịch vụ y tế chất lượng cao.
Thuận lợi hơn.
Đồng thời giảm tải cho các cơ sở một.
Tại nội thành Hà Nội.
Tuy nhiên, cả hai dự án này.
Đã chậm tiến độ 9 năm.
Và chưa biết tới khi nào mới có thể đi vào hoạt động.
Theo Bộ Y tế, nguyên nhân là.
Chưa lường hết được các phát sinh.
Trong quá trình triển khai dự án.
Nhất là việc thực hiện các quy định.
Về đầu tư xây dựng cơ bản.
Dẫn đến khó khăn về thanh quyết toán.
Giải ngân vốn.
Việc bố trí quy hoạch hai cái bệnh viện lớn.
Đặt tại một cái địa chỉ.
Cùng ở khu đô thị của Hà Nam.
Thì điều ấy cũng cho thấy.
Có lẽ cái việc tính toán.
Chủ trương phương hướng.
Cho việc đầu tư bệnh viện này.
Cũng chưa được cân nhắc kỹ lưỡng.
Cái yếu tố chúng ta không được tính toán.
Cân nhắc kỹ ngay từ khi chủ trương.
Đặt cái vị trí bệnh viện.
Thì tất nhiên kéo theo hệ quả của nó.
Có thể là quá trình khảo sát.
Quá trình điều tra, quá trình lập dự án.
Quá trình thẩm duyệt các dự án đó.
Đã không kỹ lưỡng và không lường trước.
Được các cái vấn đề phát sinh.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Bộ Y tế đã đưa ra một loạt.
Phương án để hoàn thiện hai dự án này.
Và sớm đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo ngành y tế.
Đây không phải là việc dễ dàng.
Vì có những vấn đề.
Chưa có quy định của pháp luật.
Khi mà tôi về nhận nhiệm vụ.
Thì cũng đã mời Thủ tướng Chính phủ xuống thăm.
Thực trạng của cái bệnh viện. Thế và trên.
Cơ sở đó thì Thủ tướng Chính phủ.
Đã thành lập một cái tổ công tác do tôi trực tiếp.
Làm tổ trưởng để giải quyết cái vấn đề tồn đọng của cái bệnh viện.

Trong thời gian vừa qua thì tổ công tác đã.
Rà soát tất cả các cái quy định.
Của pháp luật, thực trạng của.
Cái việc triển khai các cái bệnh viện này.
Các cái gói thầu triển khai thực hiện.
Và đến nay thì nói thực sự là.
Cơ bản các cái nhiệm vụ để mà triển khai.
Xây lắp thì cũng đã đạt được cái mức cũng rất là cao.
Đến 90%.
Tuy nhiên là trong cái quá trình triển khai thực hiện.
Vướng mắc trong cái quá trình thanh toán.
Và hoàn thiện được các cái dự án này.
Thì hiện nay chúng tôi cũng đã.
Đã có một cái tổ công tác gồm.
Bộ Y tế, Bộ Xây dựng, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Bộ Tài chính, Văn phòng Chính phủ.
Đã xây dựng được một phương án để báo cáo.
Lên chính phủ để mà.
Đề xuất các cái giải pháp làm sao mà.
Nhanh chóng nhất đưa các cái bệnh viện này vào sử dụng.
Trong đó thì có những cái cơ chế.
Phải chính phủ quyết định.
Cho nên là cái phương án thì cũng đã được trình rồi.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng sẽ tích cực.
Tham mưu cho cái việc triển khai cái nhiệm vụ này.
Với một cái quyết tâm cao nhất.
Là làm thế nào để giải quyết những cái vướng mắc.
Để đưa các cái bệnh viện này.
Sớm được hoàn thiện và đưa vào phục vụ nhân dân.
Sớm đưa các cơ sở.
Của Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Việt Đức vào hoạt động.
Để giảm tài cho cơ sở chính tại Hà Nội.
Đó là yêu cầu cấp thiết hiện nay.
Nhưng ngay cả khi hai bệnh viện này.
Được hoàn thiện.
Đi vào hoạt động.
Thì cũng chỉ giảm tài được một phần.
Sự quá tải của các bệnh viện tuyến cuối.
Cùng với đó.
Phải là một loạt những giải pháp đồng bộ.
Như cải cách thủ tục hành chính.
Tối ưu hóa quy trình vận hành.
Nâng cao năng lực các bệnh viện tuyến tỉnh.
Làm thay đổi nhận thức của bệnh nhân nói riêng.
Và nhân dân đồng bằng sông Hồng.
Nói chung về năng lực.
Của các cơ sở y tế tuyến dưới.
Chỉ có như vậy.
Tình trạng quá tải của bệnh viện tuyến cuối.
Mới được giải quyết.
Và hệ thống y tế ở đồng bằng sông Hồng.
Mới thực sự được nâng tầm.
Đáp ứng yêu cầu mà nghị quyết số 30.
Của Bộ Chính trị đề ra.